Khoảng 23 giờ khuya ngày 17 tháng 11, một nhóm thanh niên sau khi nhậu xong thì xảy ra mâu thuẫn.
Cầm hung khí lao vào ẩu đả trong một con hẻm trên đường số 6, phường Linh Xuân, thành phố Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh.
Sau cuộc hỗn chiến, một người bị đâm trọng thương, sau đó tử vong.
Một người khác cũng bị đâm thương tích nặng. Cơ quan công an hiện đã xác định được nghi can gây án.